Trong 6 tháng đầu năm, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã phát hiện xử lý 239 trường hợp lái xe dương tính với chất ma túy.
Số liệu này được nêu trong báo cáo kết quả công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông 6 tháng đầu năm 2019 của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Cụ thể, đã có 34 trên 64 đơn vị địa phương phát hiện xử lý 239 trường hợp lái xe dương tính với chất ma túy.
Trong đó Hải Dương chiếm số lượng cao nhất với 48 trường hợp, Đà Nẵng có 27 và tp Hcm có 17 tài xế.
Ngoài các trường hợp lái xe sử dụng chất ma túy, trong 6 tháng đầu năm 2019, lực lượng cảnh sát giao thông còn phát hiện xử lý 78.117 trường hợp lái xe vi phạm quy định về nồng độ cồn.
Cũng trong 6 tháng đầu năm 2019, toàn quốc xảy ra hơn 8.300 vụ tai nạn giao thông, khiến 3.810 người thiệt mạng, hơn 6.300 người khác bị thương.
Đường bộ tiếp tục là lĩnh vực xảy ra nhiều vụ tai nạn giao thông nhất.
Đáng chú ý, cả nước xảy ra 19 vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng trong 6 tháng đầu năm 2019, khiến 73 người thiệt mạng, 87 người khác bị thương.
Nguyên nhân các vụ tai nạn theo đánh giá của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia bao gồm các lỗi như vi phạm làn đường, phần đường, vi phạm tốc độ xe chạy, chuyển hướng không chú ý, vượt xe sai quy định, sử dụng rượu bia, dừng đỗ sai quy định, không có giấy phép lái xe, do công trình giao thông.